Thưa quý vị, ngay từ khi thành lập, ASEAN đã chú trọng tăng cường các hoạt động giao lưu văn hóa.
Nâng cao hiểu biết về các nền văn hóa trong ASEAN và ngoài khu vực.
Do vậy, hợp tác vì một nền văn hóa ASEAN giàu bản sắc, đa dạng trong thống nhất.
Là mục tiêu quan trọng mà chính phủ và nhân dân các nước ASEAN đã và đang tiến hành.
Quan hệ văn hóa đa phương Việt Nam ASEAN làm tăng thêm vốn hiểu biết.
Sự hợp tác giữa các nước đạt được hiệu quả cao hơn.
Đóng góp cho việc gìn giữ, phát huy bản sắc ASEAN.
Và mang lại nhiều lợi ích cho người dân các nước trong khối ASEAN.
Trong ASEAN thì văn hóa là một trong ba trụ cột để làm nên cộng đồng ASEAN.
Bao gồm có cộng đồng về an ninh chính trị, cộng đồng về kinh tế và cộng đồng văn hóa xã hội.
Văn hóa chính là một cái trụ cột gắn kết giữa người dân ASEAN.
Với nhau, trở thành một cái cộng đồng chung cùng bản sắc, cùng vận mệnh. 25.
Năm gia nhập tổ chức này là 25 năm Việt Nam luôn thể hiện tinh thần chủ động.
Tham gia tích cực vào các hoạt động văn hóa được tổ chức tại các nước trong khối ASEAN.
Qua đó nâng cao vị thế, giới thiệu và quảng bá có hiệu quả hình ảnh về đất nước, con người Việt Nam.
Những cái liên hoan văn hóa nghệ thuật ASEAN hay là những cái diễn đàn đối thoại giữa các sinh viên hay mạng.
Các cái thành phố văn hóa và cả những cái dự án hết sức cụ thể về các cái nghề thủ công.
Hay là những cái trao đổi, những cái diễn đàn về những cái bộ môn nghệ thuật rất là cụ thể như múa rối chẳng hạn.
Hoạt động có thể thu hút cái sự chú ý và cái sự tham gia của đông đảo người dân.
Và qua đó thì người dân hiểu hơn được về những cái nét đẹp của văn hóa nghệ thuật của các nước ASEAN.
Và cảm thấy tìm thấy cái bản sắc của mình trong một cái cộng đồng ASEAN.
Những thành tiệu trong hoạt động giao lưu văn hóa là cơ sở để Việt Nam tiếp tục đề xuất nhiều sáng kiến.
Xây dựng trụ cột văn hóa xã hội trong cộng đồng ASEAN, nhất là năm nay nước ta đảm nhiệm vai trò chủ tịch ASEAN.